Nhằm thực hiện chỉ thị số 23 của Ban Thường vụ Thành ủy Cần Thơ.
Ubnd tp vừa ban hành công văn về việc tăng cường công tác quản lý.
Bảo tồn và phát huy các di tích lịch sử văn hóa trên địa bàn thành phố.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ giao giám đốc sở, thủ trưởng các cơ quan liên quan.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân các quận, huyện triển khai thực hiện có hiệu quả công tác bảo tồn.
Và phát huy di tích lịch sử văn hóa, di sản văn hóa phi vật thể.
làng nghề, danh lam thắng cảnh gắn với phát triển du lịch đến năm 2030.
Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì phối hợp với thủ trưởng cơ quan.
Đơn vị địa phương có liên quan thực hiện các công việc như quản lý.
Bảo tồn và phát huy các di tích, tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra.
Việc tổ chức lễ hội tại các di tích lịch sử văn hóa.
Sở ngành chức năng kiện toàn, nâng cao hiệu quả hoạt động của các ban quản lý di tích.
Quản lý tốt hoạt động tôn giáo tín ngưỡng tại các di tích đã được xếp hạng.
Tăng cường công tác tuyên truyền về giáo dục di sản.